Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chiếm tới gần 80% tổng sản phẩm trong nước.
Tiêu dùng là một trong những giải pháp được các chuyên gia đánh giá.
Là sẽ giúp nền kinh tế Việt Nam hướng tới mục tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm nay.
Tuy nhiên, việc kích thích tiêu dùng như thế nào để đảm bảo cân đối với tiết kiệm trong nền kinh tế?
Là hết sức cần thiết. Và để bàn về vấn đề này.
Ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay bà Đinh Thị Mỹ Loan.
Chủ tịch Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Để chúng ta cùng trao đổi.
Xin chào bà Mỹ Loan và cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và ngay sau đây mời quý vị và.
Các bạn cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện.
Theo Tổng cục Thống kê, nửa đầu năm nay, doanh thu bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng.
Đạt gần 2 triệu tỷ đồng, tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm trước.
Với mức đóng góp gần 6%, thúc đẩy tiêu dùng trở thành giải pháp quan trọng.
Để tăng trưởng kinh tế trong năm nay.
Tiêu dùng cá nhân và hộ gia đình là 68% GDP.
Nếu như chúng ta chỉ cần tăng thêm 1% đối với tiêu dùng của cá nhân và hộ gia đình. Được chưa?
Tức là đâu đó khoảng gần 70% quy mô, chiếm gần khoảng 70% quy mô nền kinh tế.
Thì rõ ràng là chỉ cần tăng thêm 1% đó thôi.
Chúng ta đã có được khoảng độ tầm đâu đó là 40.000 tỷ, 38 đến 40.000 tỷ tăng thêm.
Và rõ ràng nó sẽ là một cú hích rất là lớn đóng góp vào nền kinh tế.
Hiện tiêu dùng chiếm khoảng gần 80% tổng thu nhập quốc nội GDP.
Như vậy, tiết kiệm của toàn nền kinh tế sẽ chỉ trong khoảng trên dưới 20.
Các chuyên gia cho rằng việc kích thích tiêu dùng chỉ là giải pháp trong ngắn hạn.
Để hướng tới mục tiêu tăng trưởng 6,7% bên cạnh việc đảm bảo tiết kiệm của nền kinh tế.
Có hai cái vấn đề lớn, một là về vĩ mô mà nói.
Tức là cũng không nên để phát triển tiêu dùng vô tội vạ.
Mà phải có một cái hành lang phát triển cho nó để đảm bảo rằng.
Tức là cái tiết kiệm nội địa nó phải tương đối bền vững, đâu đó khoảng 27 đến 30% tiết kiệm nội địa.
Thì nó mới đảm bảo là một quốc gia có một cái nền tảng tăng trưởng dài hạn được.
Dù cái tỷ trọng của hàng tiêu dùng năm nay nó vẫn tương đương như là năm ngoái.
Nhưng mà nếu nhìn xem kỹ xem một số những cái nhóm ngành hàng mà nó tiêu dùng trong nước tăng mạnh.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Cái tiêu dùng trong nước cao nhưng mà nó lại đến từ cái nguồn hàng nhập khẩu.
Thì có nghĩa là nó đã cái sự lan tỏa đối với sản xuất trong nước nó kém hơn.
Giải pháp mà các chuyên gia đưa ra để kích thích tiêu dùng là thúc đẩy người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Tạo điều kiện để đẩy mạnh cho vay tiêu dùng, đồng thời phát triển hơn mảng dịch vụ.
Đặc biệt là du lịch, qua đó cũng sẽ thúc đẩy tiêu dùng trong nước.
Vâng, thưa bà Mỹ Loan, chúng ta vừa mới theo dõi phóng sự vừa rồi và thấy là tiêu dùng thì chiếm tới gần 80% tổng sản phẩm trong nước.
Vậy bà đánh giá thế nào về vai trò của tiêu dùng với việc thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế?
Chắc chắn là tiêu dùng đóng một vai trò vô cùng quan trọng rồi.
Bởi vì nếu như là tiêu dùng mà không phát triển hoặc là chúng ta không có cái động lực.
Để tiêu dùng thì có lẽ là cũng không có động lực để sản xuất và kinh doanh.
Tiêu dùng sẽ làm cho thị trường khởi sắc và cũng tạo điều kiện để cho chúng ta có được.
Người dân sẽ có được đáp ứng những yêu cầu cơ bản của mình.
Và không phải chỉ yêu cầu cơ bản.
Tại vì bây giờ là người dân Việt Nam chúng ta đã bước qua cái giai đoạn mà chúng ta chỉ cần ăn no mặc ấm.
Có thể phát triển sang cái mức là phấn đấu để ăn ngon mặc đẹp.
Và lên một bước cao nữa đó là được sử dụng các cái sản phẩm an toàn.
Có một cái sự tiêu dùng bền vững và thông minh.
Thế thì trong tiêu dùng trong nền kinh tế quan trọng là như vậy.
Cho nên là cũng cần phải có phát triển tiêu dùng theo cái đúng hướng.
Để không những là đáp ứng cái nhu cầu tiêu dùng của người dân mà còn là kích thích sản xuất.
Và để đáp ứng cái yêu cầu ngày càng cao hơn của người tiêu dùng Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
và tạo ra điều kiện cho một xã hội phát triển hơn

Cùng với sự phát triển về kinh tế thì tỷ trọng của tiêu dùng trong.

Nhỏ trong việc là thúc đẩy tăng trưởng GDP.
Mặc dù vậy thì tín dụng tiêu dùng của Việt Nam được xem là vẫn còn thấp.
So với các nước như là Malaysia, Anh, Mỹ nên dư địa phát triển thì vẫn còn rất lớn.
Bà có thể phân tích rõ hơn về cái nhận định này?
Vâng, nếu như nói về tín dụng tiêu dùng ấy.
Chúng ta có thể thấy là nếu như trước đây là.
Nếu như chẳng hạn như là bạn chẳng hạn đi làm.
Thì với một cái số tiền của mình, bạn phải lo liệu.
Nào là để cho gia đình ăn uống.
Rồi là có thể là thăm nom họ hàng rồi bạn bè.
Rồi tiết kiệm một chút.
Sau đó thì mới mua sắm những cái vật dụng cái gì cho mình.
Nhưng ngay bây giờ nếu như bạn có thể thích.
Ví dụ một cái máy ảnh, một cái điện thoại di động.
Thông minh đời mới.
Hay thậm chí là xe máy hoặc ô tô.
Thì bây giờ là có tín dụng tiêu dùng.
Và bạn có thể là mua được cái đó.
Để mình có thể là được sử dụng ngay.
Được hưởng thụ ngay.
Và lại có động lực để tiếp tục làm việc.
Để trả cái món nợ tiêu dùng.
Mà chúng ta đã ứng trước hoặc đã sử dụng trước đấy.
Thì xét về góc độ kinh tế.
Và từ góc độ các nhà bán lẻ.
Đương nhiên là chúng tôi ủng hộ và hoan nghênh.
Cái việc tín dụng tiêu dùng.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng là.
Cái gì cũng phải có một cái giới hạn.
Và có một cái mức độ.
Cũng không nên là lạm dụng quá.
Và tóm lại thì như vậy là chúng ta thấy.
Hết những cái ưu điểm cũng như là những cái mặt mạnh.
Của tín dụng tiêu dùng.
Nó giúp cho các nhà sản xuất có thể sản xuất mạnh hơn, nhiều hơn.
Và người tiêu dùng thì lại được hưởng.
Các cái dịch vụ hoặc là các cái sản phẩm.
Trong lúc là cái.
Nguồn thu, nguồn tài chính của mình còn hạn chế.
Nhưng vẫn có thể sử dụng ngay bây giờ.
Ngay lúc này, cái điều rất là đáng khích lệ.
Kích cầu tiêu dùng theo bà.
Có ý nghĩa như thế nào?
Trong việc tạo động lực cho khu vực sản xuất.
Thúc đẩy đầu tư.
Mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh.
Kích cầu tiêu dùng.
Là cái từ mà chúng ta thường là để chỉ.
Đến cái việc là nếu như là.
Không có kích cầu, chỉ tiêu dùng bình thường như này thôi.
Thì hoặc là nó phát triển.
Hoặc là nó giảm xuống.
Thế và trong những cái lúc mà nền kinh tế khó khăn.
Có thể là khó khăn nội tại của nền kinh tế chúng ta.
Nước ta hay là khó khăn.
Bị ảnh hưởng do cái tác động của.
Các cái suy thoái.
Hoặc là kinh tế giảm sút.
Của thế giới chẳng hạn.
Cũng ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam.
Thì trong những trường hợp như thế thì cần thiết.
Phải có cái sự kích cầu.
Và rõ ràng nếu mà chúng ta có các cái hoạt động.
Kích cầu một cách đúng đắn.
Và cần thiết thì sẽ tác động rất là lớn.
Như là chúng ta cũng vừa mới.
Xem qua phóng sự.
Thì rõ ràng là kích cầu tiêu dùng.
Sẽ làm cho thị trường khởi sắc.
Sẽ được tăng lên.
Kích cầu tiêu dùng thì là chắc chắn.
Là sẽ ảnh hưởng đến sản xuất và kinh doanh.
Bởi vì là kích cầu tiêu dùng.
Có nghĩa là cái tiêu dùng tăng lên.
Các nhà sản xuất, các nhà đầu tư sẽ thấy là thị trường mở ra.
Mọi người đều.
Đều có tinh thần.
Đều có tinh thần hăng hái là mua sắm.
Và đã có tín dụng tiêu dùng hỗ trợ nữa.
Thì mọi người sẽ đầu tư nhiều hơn.
Hoặc là tìm kiếm.
Hoặc là sáng tạo thêm những cái.
Sản phẩm mới, mặt hàng mới.
Dịch vụ mới để cung ứng cho thị trường.
Và những cái đấy là có tác động tích cực.
Vâng, nói tới kích cầu tiêu dùng.
Thì là một trong những giải pháp.
Mà chúng ta đã thực hiện trong những năm qua.
Đó là người Việt Nam.
Dùng hàng Việt Nam.
Theo bà đánh giá thì đến thời điểm này.
Phong trào đó đã.
Có tác dụng như thế nào trong việc.
Kích cầu tiêu dùng.
Có thể nói là chương trình.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong nhiều năm nay.
Đã có một cái tác động vô cùng tích cực.
Đến thị trường cũng như là đến tâm lý tiêu dùng.
Của người dân Việt Nam.
Và trong một trường mực nào đấy.
Chúng tôi còn đánh giá đó.
Còn cho rằng là đó là một trong những.
Có thể nói là cái nguồn động lực vô cùng lớn.
Cho các doanh nghiệp Việt.
Cho các sản phẩm của Việt Nam.
Dịch vụ ở Việt Nam.
Bởi vì là thông qua cái chương trình này.
Thì rất nhiều các cái doanh nghiệp đã được tiếp sức.
Để có thêm các cái sản phẩm.
Mà thị trường cần.
Thế thì là cái phong trào.
Mà người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam ấy.
Cũng làm cho người tiêu dùng Việt Nam.
Hiểu biết hơn.
Bỏ được cái tâm lý sính ngoại.
Và trân trọng những cái sản phẩm.
Của quê hương mình, của đất nước mình.
Và tự hào với cái hàng Việt.
Những cái hàng Việt mà chúng ta vẫn.
Rất là tự hào.
Khi đã có cái vị thế, cái chỗ đứng trên thế giới.
Như là các cái sản phẩm.
Về may mặc, về da giày.
Về thiết bị máy móc điện tử.
Thủ công mỹ nghệ.
Và rất là nhiều các mặt hàng khác.
Thì bây giờ là ngay trên thị trường nội địa.
Cũng chiếm được cái lòng tin của người tiêu dùng.
Ở đây thì cũng phải nói.
Thêm một điểm nữa đó là chúng tôi cũng rất là.
Đồng tình cũng như là đánh giá rất cao.
Cái ý tưởng mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã nói trong cái buổi gặp gỡ.
Các cái doanh nghiệp hồi mấy tháng trước đó.
Về việc người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Là chúng ta hết sức nỗ lực, hết sức cố gắng rồi.
Nhưng bản thân hàng Việt Nam.
Kể cả sản phẩm lẫn dịch vụ.
Sản phẩm hàng hóa lẫn dịch vụ.
Phải là chiếm được lòng tin.
Phải chủ động để mình chiếm được lòng tin.
Của người tiêu dùng chứ không phải chỉ có một chiều.
Là người Việt Nam do tình cảm quê hương đất nước.
Do lòng yêu nước, do tâm lý.
Yêu thích những cái sản phẩm.
Của địa phương hay của đất nước mình.
Không phải chỉ có giới hạn ở chỗ đấy.
Mà còn phải sản phẩm và hàng hóa Việt Nam.
Phải ngang tầm cạnh tranh được với.
Hàng hóa ngoại nhập.
Nhất là khi chúng ta mở cửa thị trường.
Và nhất là khi mà chúng ta trong một cái thế giới.
Rộng lớn như thế này.
Mở cửa như thế này, hội nhập như thế này.
Thì phải cạnh tranh hết sức mạnh mẽ để chiếm được lòng tin.
Của chính người tiêu dùng Việt Nam.
Vâng, rõ ràng là trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta cũng đã thấy có rất là nhiều cái phản biện.
Những cái đối thoại trái chiều.
Về việc dùng hàng Việt Nam.
Hay là dùng hàng nước ngoài.
Và rõ ràng những điều đó.
Đang cho thấy là.
Cái cách tiêu dùng của người Việt.
Đặc biệt trong cái bối cảnh hội nhập.
Là nó cũng rất là phong phú.
Không hẳn là sính ngoại.
Nếu những sản phẩm Việt Nam tốt.
Đáp ứng được yêu cầu.
Và về giá cả.
Thì người Việt hoàn toàn có thể lựa chọn và mua.
Đúng không ạ?
Bạn nói cái điều mà rất là đúng.
Và rất là khách quan.
Đó là nếu như chúng ta lạc hậu.
Hoặc chúng ta dừng lại.
Có nghĩa là không thể nào mà.
Chúng ta bảo vệ được cái hàng Việt.
Không thể nào ủng hộ hàng Việt.
Một cách vô điều kiện.
Cái điều đấy là cũng nhắc nhở cho.
Các nhà sản xuất, các nhà kinh doanh.
Cũng như các nhà bán lẻ chúng tôi.
Là phải làm như thế nào để đáp ứng.
Cái yêu cầu của người tiêu dùng.
Vâng, một nhận xét có thể nói là.
Rất là chi tiết và cũng bao quát.
Từ cả hai phía, cả tiêu dùng.
Lẫn nhà cung cấp.
Bên cạnh cái giải pháp.
Là kêu gọi người tiêu dùng.
Ưu tiên lựa chọn hàng hóa.
Do doanh nghiệp trong nước sản xuất.
Thì chúng ta còn những giải pháp nào?
Để kích cầu tiêu dùng.
Theo hướng bền vững.
Vâng, chúng tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta còn một số các cái biện pháp khác.
Một số cái cách làm khác.
Nếu mà muốn kích cầu được tiêu dùng.
Thì trước hết là các cái sản phẩm của chúng ta.
Mà ở đây ta đang nói đến là.
Các sản phẩm hàng Việt.
Sản phẩm Việt Nam.
Muốn được người tiêu dùng yêu thích.
Và mua sắm.
Chọn lựa cái sản phẩm của mình.
Chắc chắn là sản phẩm của chúng ta.
Và không phải là.
Tốt theo cái kiểu là tốt chung chung.
Và rõ ràng là tốt.
Phải rất là có.
Có tính cá biệt.
Tức là cho từng phân khúc.
Chúng ta có thể là có phân khúc bình dân.
Có phân khúc trung lưu.
Và có phân khúc là.
Những cái mặt hàng xa xỉ.
Thì phân khúc nào chúng ta cũng đều có khách hàng cả.
Thì hàng Việt chúng ta cũng rất cần phải.
Phân khúc được khách hàng của mình.
Cũng như là các cái sản phẩm dịch vụ.
Mà sản phẩm dịch vụ ở đây thì chúng ta.
Ít khi hay nói đến.
Thường nói đến là nghĩ đến hàng hóa.
Thế tuy nhiên là sản phẩm dịch vụ của Việt Nam.
Cũng rất cần phải được nâng cao.
Cũng rất cần phải được người tiêu dùng lựa chọn.
Chỉ đơn cử như là các cái.
Sản phẩm dịch vụ về du lịch.
Một số cái.
Dịch vụ tài chính như là.
Dịch vụ về ngân hàng.
Dịch vụ bảo hiểm.
Rồi dịch vụ y tế.
Rồi dịch vụ về giáo dục.
Tất cả rất nhiều.
Và giao thông vận tải.
Đi máy bay.
Đi tàu hỏa.
Hay là ô tô.
Vân vân tất cả.
Đều là các cái dịch vụ được cung cấp.
Thì đều đòi hỏi là chúng ta có.
Có các cái chất lượng.
Phù hợp với từng cái phân khúc.
Mà chúng ta hướng đến.
Bảo đảm cho hàng hóa được.
Luôn luôn được.
Cho đến tận bây giờ.
Thì chúng tôi vẫn cứ còn hơi băn khoăn.
Là có một số cái sản phẩm của Việt Nam ấy.
Từ năm này qua năm khác.
Hầu như chúng ta có.
Có thay đổi.
Nhưng mà chậm quá.
Trong khi chỉ cần nhìn xung quanh thôi nhá.
Không cần đâu xa.
Mà ngay trong khu vực ASEAN thôi.
Với những cái nền kinh tế.
Gần gũi chúng ta.
Như các nước láng giềng.
Như là Malaysia.
Hay là Philippines.
Thì họ thay đổi.
Thay đổi mẫu mã.
Thay đổi các cái.
Sản phẩm hàng hóa.
Một cách liên tục.
Và nếu như chúng ta.
Không đáp ứng được cái điều này.
Thì cũng rất là.
Là gay go cho.
Cái vị thế.
Của hàng Việt.
Ngay chính sân nhà của mình.
Một lần nữa cảm ơn bà Đinh Thị Mỹ Loan.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Tiêu dùng có một vai trò.
Rất quan trọng.
Và ảnh hưởng lớn.
Tới sự phát triển.
Của nền kinh tế Việt Nam.
Chính bởi vậy.
Thúc đẩy tiêu dùng.
Sẽ giúp cho nền kinh tế của chúng ta đi lên.
Thúc đẩy như thế nào?
Kích cầu ra làm sao?
Để tiêu dùng phát triển.
Theo hướng bền vững.
Lại là một bài toán.
Đối với các nhà quản lý.
Cũng như các doanh nghiệp.
thì chương trình của chúng tôi
Xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.